Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội nghị góp ý dự thảo văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Do đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao chủ trì.
Tham dự và phát biểu tại hội nghị có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Tổ trưởng Tổ biên tập Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13.
Các đồng chí thành viên tổ biên tập.
Tại hội nghị, đồng chí Phạm Bình Minh nhấn mạnh việc lấy ý kiến đóng góp vào các dự án văn kiện.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng là nhằm tập hợp trí tuệ của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Nguyên lãnh đạo Bộ Ngoại giao, các bộ ban ngành và các chuyên gia, các cán bộ, đảng viên tham gia vào xây dựng.
Các chủ trương, đường lối của Đảng và đất nước, trong đó có lĩnh vực đối ngoại.
Tiến trình góp ý cho dự thảo các văn kiện của Đại hội 13 thể hiện rõ tinh thần phát huy dân chủ trong Đảng và toàn xã hội.
Qua đó tạo thống nhất về nhận thức, tư tưởng và đóng góp vào việc hoạch định đường lối của Đảng ta, trong đó có đường lối đối ngoại.
Đồng chí Phạm Bình Minh đề nghị Bộ Ngoại giao tiếp thu các ý kiến tại hội nghị để tổng hợp, góp ý cho tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.